Tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức lễ bế giảng lớp cập nhật kiến thức.
Dành cho các đồng chí Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng khóa 12.
Các đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh tham dự buổi lễ.
Phát biểu tại lễ bế giảng, đồng chí Phạm Minh Chính chúc mừng 20 đồng chí học viên đã hoàn thành tốt khóa học.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương nhấn mạnh các đồng chí ủy viên dự khuyết Trung ương Đảng khóa 12.
Là những cán bộ cao cấp giữ trọng trách trong các cơ quan trung ương và địa phương.
Cần có năng lực toàn diện về mọi mặt, vừa chuyên sâu trong lĩnh vực, địa bàn mình công tác.
Vừa phải am hiểu tình hình thực tiễn, vừa sâu sắc về lý luận để đáp ứng tốt nhất yêu cầu.
Nhiệm vụ chính trị và bối cảnh thực tiễn đặt ra.
Do vậy, Bộ Chính trị, Ban Bí thư rất quan tâm và lần đầu tiên tổ chức lớp học.
Cho các đồng chí ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương.
Đồng thời, đây cũng là một kinh nghiệm cho việc triển khai tổ chức các lớp dự nguồn chiến lược.
Trong thời gian tới và cho việc đổi mới công tác đào tạo, bồi dưỡng trong hệ thống các nhà trường của Đảng.
Nhằm nâng cao sức chiến đấu của Đảng trong tình hình mới.